Tại Hà Nội, Hội Truyền thông số Việt Nam và Tập đoàn Dữ liệu Quốc tế IDG đã tổ chức hội thảo quốc gia.
Chính phủ điện tử năm 2018 với chủ đề Phát triển chính phủ điện tử hướng tới nền hành chính hiện đại và hiệu quả.
Theo báo cáo của Văn phòng Chính phủ, trong quý I năm 2018, cả ba nhóm chỉ số cơ bản của hệ thống chính phủ điện tử.
Là số lượng dịch vụ công trực tuyến, hạ tầng viễn thông và nguồn nhân lực đều đã được nâng cao.
Cả nước đã có tổng cộng thêm 13.909 dịch vụ cấp độ 3 và 4 được các bộ, cơ quan ngang bộ và địa phương xây dựng vận hành.
Ứng dụng chính phủ điện tử một cách nghiêm túc sẽ giúp giao dịch của các cơ quan chính phủ với công dân, với doanh nghiệp.
Và các tổ chức sẽ được cải thiện, nâng cao chất lượng và bảo đảm công bằng trong các dịch vụ công.
Tuy nhiên, số lượng dịch vụ có phát sinh hồ sơ trực tuyến năm 2017 tại các tỉnh chỉ chiếm 11,54% tổng số dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4.
Điều này dẫn đến việc số lượng hồ sơ giải quyết trực tuyến tại một số tỉnh còn rất thấp so với số lượng dịch vụ công trực tuyến đang được cung cấp. Số lượng dịch vụ công cấp độ 3, cấp độ 4 tăng lên rất là nhanh, nhưng mà cái số hồ sơ giao dịch trực tuyến lại không tăng tương ứng. Thế thì tại sao ạ? Bởi vì cái triết lý cốt lõi của chính phủ điện tử là để phục vụ cho người dân và doanh nghiệp. Làm thế nào để mọi các cái giao dịch hành chính đều thực hiện qua con đường là trực tuyến. Thế thì nếu như mà thế thì phải đặt cái tiêu chí cao nhất là cái số giao dịch, số hồ sơ trực tuyến nó phải tăng.
Bên cạnh đó, theo các chuyên gia, việc phát triển chính phủ điện tử cũng cần đặc biệt lưu ý đến vấn đề an toàn, an ninh thông tin.